Tại buổi làm việc, tỉnh Tuyên Quang đề nghị Trung ương bố trí vốn ngân sách để bồi thường, giải phóng mặt bằng, triển khai xây dựng đường kết nối Tuyên Quang với cao tốc Hà Nội - Lào Cai.
Coi đây là biện pháp hàng đầu để kéo gần với thủ đô, làm nền tảng thúc đẩy kinh tế xã hội, du lịch trên địa bàn.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm nhà máy may Tuyên Quang tại xã Phúc Ứng, huyện Sơn Dương.
Nhà máy do Tập đoàn Dệt may Việt Nam đầu tư với số vốn trên 200 tỷ đồng, đi vào hoạt động từ cuối năm ngoái.
Hiện nhà máy đang giải quyết việc làm cho 600 lao động và dự kiến tạo việc làm cho 1.200 lao động.
Thủ tướng biểu dương, đánh giá cao những nỗ lực của lãnh đạo nhà máy, sau thời gian ngắn đi vào hoạt động đã có sản phẩm xuất khẩu, tạo việc làm và thu nhập cho người dân địa phương.
Đồng thời nhắc nhở lãnh đạo nhà máy phải chú trọng chất lượng bữa ăn cho công nhân, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.